Mở đầu với các tin tức về an ninh trật tự, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm ngày thứ hai đối với 4 bị cáo liên quan trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án 28E Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Trước đây bằng việc tăng cường phạt nguội qua hình ảnh. Tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành cải tạo, nâng cấp và lắp đặt bổ sung hệ thống camera giám sát an ninh đường bộ tại những vị trí trọng yếu.
Các thiết bị camera hiện đại có cấu hình, độ phân giải cao, giúp nhận diện phương tiện dễ dàng, đường truyền tốt, cùng hệ thống quản lý giám sát được đầu tư bài bản đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Bên cạnh tăng cường xử lý vi phạm giao thông qua hệ thống mắt thần, cảnh sát giao thông còn tiếp nhận các thông tin hình ảnh do cá nhân tổ chức cung cấp hoặc trên mạng xã hội để xử lý vi phạm.
Sau khi mà hệ thống camera được cải tạo, nâng cấp và lắp đặt thì cùng với sự chỉ đạo quyết liệt thường xuyên của các cấp lãnh đạo, sự cố gắng nỗ lực của các lực lượng tham gia công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Mà lòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông thì tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn năm 2023 đã có nhiều chuyển biến tích cực, ý thức chấp hành pháp luật của người dân đã được nâng cao.
Tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Qua đó để góp phần tạo môi trường ổn định, an toàn cho cái sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp Sở Thông tin và Truyền thông.
Sở Giao thông Vận tải sử dụng hiệu quả dữ liệu giám sát hành trình, dữ liệu đăng kiểm, giấy phép lái xe, phục vụ công tác quản lý phạt nguội bằng hình ảnh.
Ngoài phục vụ xử phạt nguội đối với các lỗi vi phạm giao thông, góp phần nâng cao năng lực kiểm soát tình hình an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Thì dữ liệu giám sát hành trình còn giúp nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, phát hiện xử lý các loại tội phạm và đảm bảo an ninh trật tự. Xử lý vi phạm giao thông bằng hình thức phạt nguội có rất nhiều tác dụng đối với cả cơ quan thực thi pháp luật.

Từ trực tiếp ở ngoài đường để phát hiện cái vi phạm, hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông bằng việc áp dụng cái công nghệ để phát hiện vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và hệ thống camera giám sát giao thông thì hỗ trợ đắc lực cho công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cụ thể là đã giúp cho cái việc truy vết, truy tìm đối tượng, phương tiện trong các vụ án hình sự.
Việc đẩy mạnh chuyển đổi số, áp dụng khoa học công nghệ trong công tác bảo đảm.
Trật tự an toàn giao thông, giúp nâng cao ý thức tự giác chấp hành của người tham gia giao thông khi không có lực lượng chức năng ứng trực, góp phần giảm thiểu tai nạn.
Từ đó giúp phát huy hiệu quả lâu dài trong việc quản lý xã hội, quản lý nhà nước, xây dựng đô thị thông minh.
Bên cạnh đó, còn đảm bảo được sự minh bạch trong xử phạt, tạo hành lang pháp lý cho cảnh sát giao thông xử lý vi phạm.
Một thông tin đáng chú ý khác, vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Đã bất ngờ xảy ra vụ cháy nhà trọ 4 tầng trên đường Trần Hưng Đạo, quận 5, tp Hcm.
12 người đã được lực lượng chức năng giải cứu, hướng dẫn thoát nạn, trong đó có người bị thương.
Ngay khi phát hiện vụ việc, người dân hô hoán cùng nhau tìm cách dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa cùng với khói đen bốc lên nghi ngút, sức nóng lan rộng tỏa khắp khu vực.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Tp Hcm.
Đã nhanh chóng điều 9 xe chuyên dụng cùng với 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường xử lý đám cháy.
Lực lượng chức năng đã cứu được hai người ra ngoài, trong đó có người bị thương.
Đồng thời hướng dẫn 10 người khác thoát nạn an toàn.
Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay 12 tháng 12, Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình và phu nhân đã đến thủ đô Hà Nội.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Võ Văn Thưởng và phu nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Phạm Minh Chính.
Đã ra sân bay quốc tế Nội Bài đón Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc.
Chiều ngày 12 tháng 12, lễ đón chính thức Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân.
Được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức cao nhất dành đón nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chủ trì lễ đón.
Bộ Tư lệnh Pháo binh thực hiện nghi thức bắn 21 phát đại bác chào mừng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao.
Đây là chuyến thăm cấp nhà nước lần thứ ba của đồng chí Tập Cận Bình đến Việt Nam trên cương vị Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Và là lần đầu tiên Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thực hiện riêng chuyến thăm đến một nước từ sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng đối với quan hệ giữa hai đảng, hai nước, khẳng định sự coi trọng, ưu tiên hàng đầu của cả hai nước.
Đối với việc củng cố quan hệ Việt Nam và Trung Quốc phát triển vững chắc, ổn định, bền vững vì lợi ích của cả hai nước.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc đang phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó, hiểu biết và tin cậy chính trị giữa hai bên được nâng cao, góp phần củng cố quan hệ chính trị giữa hai đảng, hai nước.
Các chuyến thăm, trao đổi cấp cao và các cấp được tổ chức thường xuyên.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này, hai bên sẽ điểm lại những kết quả hợp tác đạt được trong thời gian qua.
Trên cơ sở lợi thế, tiềm năng, nhu cầu và nền tảng quan hệ song phương hiện có, hai bên sẽ đề ra những phương hướng, nhiệm vụ.
Nhằm củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc trong thời gian tới.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiến hành hội đàm với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình tại trụ sở Trung ương Đảng.
Trạm trưởng trạm biên phòng cửa khẩu Cảng Khánh Hội, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị vừa phát hiện hành vi lấy cắp hàng hóa vận chuyển trên tàu trị giá hàng tỷ đồng.
Chiều ngày 21 tháng 11, ông Phạm Văn Đoàn, ngụ huyện Nhà Bè, là chủ lô hàng phân ure do tàu Ocean 88 vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam.
Qua cửa khẩu cảng thành phố Hồ Chí Minh và bỏ hàng tại cảng Khánh Hội khai báo.
Qua tổng kết, số hàng hóa nhận từ tàu Ocean 88 phát hiện thiếu hơn.
Trăm tấn hàng phân ure trị giá hàng tỷ đồng.
Trạm biên phòng cửa khẩu Cảng Khánh Hội đã tổ chức lực lượng trinh sát và lực lượng kiểm tra, giám sát, tiến hành kiểm tra khu vực khoang tàu Ocean 88.
Kết quả, phát hiện số lượng lớn hàng hóa phân ure nằm trong khoang hầm của mũi tàu này.
Đơn vị đã làm việc với ông Lô Văn Dần, sinh năm 1975, là thuyền trưởng tàu Ocean 88, lập biên bản toàn bộ nội dung vụ việc.
Qua nhận định ban đầu, số lượng phân ure trong khoang hầm mũi tàu giống với chủng loại phân ure của ông Phạm Văn Đoàn đã trình báo.
Vụ việc đang tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, Bến Tre cho biết vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Tạo.
Sinh năm 1989, ngụ xã Giao Long, Châu Thành để điều tra về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo đó, khoảng 17 h ngày 2 tháng 12 năm 2023, nhận được tin báo của nhân dân.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy, Công an huyện Châu Thành cùng các đơn vị chức năng bắt quả tang Trần Thái Hưng.
Đang cất giấu trên người một túi ni lông chứa chất tinh thể màu trắng, nghi là ma túy đá tại khu vực thuộc ấp Hòa Long, Giao Long.
Qua làm việc, Hưng thừa nhận chất tinh thể trên là ma túy đá mua của Nguyễn Văn Tạo.
Cùng thời gian này, Công an huyện Châu Thành cũng đã bắt quả tang Nguyễn Văn Tạo đang bán trái phép ma túy đá cho Nguyễn Hoàng Em ngay tại nhà mình.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tạo, cơ quan công an thu giữ 23 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy đá.
Nhờ công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, quản lý chặt chẽ địa bàn của Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Nên các loại tội phạm, nhất là tội phạm cướp giật, hầu hết đều bị bắt giữ ngay khi đến địa bàn này gây án.
Mới đây, đối tượng Nguyễn Văn Nhiều.
Ngụ địa phương khác đến một tiệm cho thuê đồ cưới trên địa bàn thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, giả vờ hỏi thuê đồ cưới.
Lợi dụng chủ tiệm chỉ có một mình, Nhiều đã dùng hung khí đe dọa để cướp tài sản.
Lợi dụng lúc đối tượng sơ hở, chủ tiệm tri hô nên nhiều bỏ chạy ra ngoài.
Rất nhanh, người dân đã ập đến bắt gọn đối tượng.
nguyễn văn nhiều cụ địa phương khác đến một tiệm cho thuê đồ cưới trên địa bàn thị trấn bến lức huyện bến lức tỉnh long an giả vờ hỏi thuê đồ cưới